các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phú, khiến toàn bộ tài sản ở đây gần như bị thiêu rụi, hai người được xác định đã tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ, một tiếng nổ lớn phát ra từ quán hủ tiếu dê. Ngay sau đó lửa cháy nghi ngút.
Người dân dùng bình chữa cháy tại chỗ và nước để dập lửa nhưng không thành.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú đã huy động 7 xe chữa cháy cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến 11 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, tuy nhiên toàn bộ căn nhà đã bị cháy đen.
Khi lực lượng chức năng vào kiểm tra phát hiện người phụ nữ tên Kiều cùng con gái tên My đang học lớp 8 đã tử vong.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ cháy cũng như thiệt hại.
Còn tại Cà Mau, vào khoảng 18 giờ ngày 17 tháng 10, một vụ cháy nhà dân đã bất ngờ bùng cháy dữ dội.
Tại khu vực chợ thuộc khóm 5, phường 4, thành phố Cà Mau, làm thiệt hại 5 căn nhà.
Đây là khu chợ nằm xen lẫn với khu dân cư đông đúc ở thành phố Cà Mau.
Đám cháy xuất phát từ nhà bà Lý Kim Anh, số nhà 25A và lan sang các nhà bên cạnh, làm cháy hoàn toàn 4 căn nhà và toàn bộ tài sản bên trong.
Sau khi đám cháy xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Cà Mau.
Nhanh chóng triển khai đội hình, phối hợp cùng quần chúng nhân dân khu vực trên tiến hành các biện pháp chữa cháy.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn, rất may không có người thương vong.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ đối tượng là Lê Thị Thu Hiền, sinh năm 1974.
Trú tại khu tập thể trường Cao đẳng Sư phạm tỉnh Hưng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tự giới thiệu bản thân đang công tác tại Hội Nông dân, là con gái của một cán bộ đang công tác tại tỉnh Hưng Yên.
Có khả năng xin việc tại các cơ quan nhà nước trên địa bàn. Hiền đã nhận hồ sơ và tiền của 20 người.
Chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng, chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng. Số tiền chiếm đoạt được, Hiển sử dụng chi tiêu cá nhân, không có khả năng hoàn trả.
Và đến nay cũng không xin được việc cho bất kỳ một ai. Tính đến ngày 17 tháng 10, Hiền chỉ thanh toán khắc phục một phần cho những người bị hại. Chuyển sang thông tin tiếp theo.
Tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân vừa ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Cơ.
Sinh năm 1982, trú tại xã Phú An, huyện Phú Tân để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài, Cơ nảy sinh ý định đi tìm tài sản để trộm. Khi đến khu vực ấp Hiệp Hưng, xã Hiệp Dương, huyện Phú Tân.
Cơ phát hiện một chiếc xe máy hiệu Way dựng trên bờ kênh mà không có người trông coi. Cơ đến trộm chiếc xe đem đi cất giấu rồi về nhà ngủ.
Đến sáng hôm sau, Cơ điều khiển chiếc xe vừa trộm được đi thành phố Long Xuyên để tiêu thụ.
Khi đến địa bàn xã Phú Thọ, huyện Phú Tân thì bị lực lượng công an xã Phú Thọ tuần tra bắt giữ cùng tang vật.
Đối tượng Nguyễn Văn Cơ đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi cho biết, quần chúng nhân dân vừa bao vây bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản.
Đối tượng bị bắt giữ là Đặng Quang Thìn, 16 tuổi, trú xã Đức Hòa, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, Đặng Quang Thìn đột nhập vào nhà người dân ở khu dân cư số 2 trộm tài sản và tiền mặt trị giá gần 10 triệu đồng.
Chưa kịp tẩu thoát thì bị quần chúng nhân dân phát hiện bắt giữ.
Bước đầu, đối tượng Đặng Quang Thìn khai nhận cùng một số đối tượng khác thiếu tiền chơi game nên đã thực hiện nhiều vụ trộm trên địa bàn huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 15 giờ ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.